Ngày 21 tháng 3, tại thủ đô Moscow, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã mở sổ tang và tổ chức lễ viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Dự lễ viếng có Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh và tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán, đại diện các hội người Việt, du học sinh Việt Nam tại Liên bang Nga.
Thay mặt tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán, Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn đối với đồng chí Phan Văn Khải.
Trong giờ phút đầy tiếc thương và xúc động, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cùng tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán, đại diện cho các hội người Việt, du học sinh Việt Nam tại Liên bang Nga.
Cùng hướng về Tổ quốc, thắp hương và kính cẩn nghiêng mình tưởng nhớ và vĩnh biệt đồng chí Phan Văn Khải.
Cũng trong ngày 21 tháng 3, đại diện Bộ Ngoại giao Nga, đại sứ Cuba, đại sứ.
Indonesia tại Liên bang Nga, đại diện các đại sứ quán Lào, Campuchia, Brunei, Thái Lan, đại diện Hội hữu nghị Nga Việt.
Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và ASEAN thuộc Viện Viễn Đông Nga đã tới Đại sứ quán Việt Nam viếng và viết sổ tang tưởng nhớ đồng chí Phan Văn Khải.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga mở sổ tang trong 2 ngày 21 và 22 tháng 3 để đại diện sở tại, ngoại giao đoàn và các bạn bè Nga.
Cùng kiều bào đến viếng đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Argentina đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang đón đại diện các cơ quan ban ngành nước sở tại.
Đoàn ngoại giao và cộng đồng người Việt đến viếng đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Thay mặt toàn thể cán bộ nhân viên cơ quan đại diện, Đại sứ Đặng Xuân Dũng đã ghi sổ tang.
Bày tỏ niềm đau buồn sâu sắc trước sự ra đi của một trong những nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, cách mạng và dân tộc Việt Nam.
Trong thời gian mở sổ tang, đại diện Bộ Ngoại giao Argentina, nhóm nghệ sĩ Argentina hữu nghị với Việt Nam.
Viện Văn hóa Argentina Việt Nam, bạn bè nước sở tại, trưởng cơ quan đại diện nhiều nước trong đoàn ngoại giao đã đến viếng ghi sổ tang.
Và chia buồn về sự mất mát to lớn này của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.